Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, các trưởng ngành cần thảo luận để đưa ra các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trên tinh thần không để lạm phát qua 4%. Việc này sẽ quán triệt trong điều hành ở mọi cấp, mọi ngành, mọi địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, một tuần trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh nhóm 7 nước công nghiệp phát triển G7 tại Canada.
Truyền thông Canada đã công bố danh sách các nước được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh lần này.
Danh sách khách mời năm nay bao gồm 12 quốc gia từ khắp các châu lục, trong đó có Việt Nam.
Theo dự kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị G7.
Và thăm chính thức Canada.
Theo lời mời của Thủ tướng Canada Justin Trudeau, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng.
Và thăm Canada từ ngày tám tới ngày 10 tháng 6 tới đây.
Đã trở thành truyền thống của G7, đại diện các nước dự hội nghị thượng đỉnh của nhóm thường vượt ngoài 7 thành viên cốt lõi.
Cho phép các nước mở rộng thảo luận vượt ngoài vấn đề mà G7 quan tâm.
Theo đó sẽ có thêm nhiều tiếng nói từ các nước đang và kém phát triển.
Như từ các nước có liên quan đến chủ đề hội nghị.
Danh sách 12 nước được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 năm nay.
Gồm Argentina, Bangladesh, Haiti, Jamaica, Kenya, đảo Marshall, Naui, Rwanda, Senegal, Seychelles, Nam Phi và Việt Nam.
Bên cạnh đó, bốn tổ chức quốc tế gồm Liên Hợp Quốc, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD và Ngân hàng Thế giới WB cũng nằm trong danh sách khách mời.
Dự kiến bảo vệ các đại dương.
Và bảo tồn nghề cá là một chủ đề trọng tâm của hội nghị G7 trong năm nay.
Ngoài Rwanda, quốc gia không có biển duy nhất nằm trong danh sách, các nước còn lại đều là quốc gia duyên hải.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Sáng nay, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ biểu dương, tôn vinh các phong trào thi đua yêu nước điển hình tiên tiến của thành phố.
Hơn 350 điển hình tiên tiến được biểu dương tại buổi lễ là những bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực.
Trang nhân dân các thời kỳ, anh hùng lao động, chiến sĩ thi đua toàn quốc, công dân thủ đô ưu tú và các người tốt.
Việc tốt trong phong trào thi đua yêu nước trong các lĩnh vực đời sống, công tác trên địa bàn thủ đô.
Dự buổi lễ có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo một số bộ, ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Từ những phong trào thi đua lớn trong thời kỳ kháng chiến như diệt giặc đói, diệt giặc rốt.
Diệt giặc ngoại xâm, Hũ gạo kháng chiến, Bình dân học vụ, rồi Thanh niên ba sẵn sàng.
Phụ nữ ba đảm đang đến nhiều phong trào mô hình thiết thực trong những năm gần đây.
Như phong trào sáng kiến sáng tạo thủ đô, xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Các phong trào thi đua người tốt việc tốt gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Từ các phong trào này đã xuất hiện nhiều tấm gương tập thể.
Cá nhân điển hình tiên tiến trong lao động sáng tạo, những mô hình hay, sáng kiến.
Giải pháp hữu ích trong phát triển kinh tế xã hội, những hành động dũng cảm.
Việc làm thiện nguyện, nghĩa cử cao đẹp của cán bộ, đảng viên và nhân dân thủ đô.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, nhìn lại chặng đường xây dựng và phát triển.
Của thủ đô, có thể khẳng định sức mạnh của các phong trào thi đua yêu nước chính là nguồn động lực.
Là nhân tố quan trọng góp phần thực hiện thắng lợi mọi mục tiêu nhiệm vụ.
Đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn và tin tưởng mỗi đại biểu điển hình tiên tiến sẽ luôn là những hạt nhân.
Nòng cốt, tích cực góp phần lan tỏa, thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước, kết nối sức mạnh.
Tạo động lực to lớn cùng nhau phấn đấu xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Xứng đáng với niềm tin yêu, kỳ vọng của nhân dân cả nước như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Chuyển sang thông tin về tình hình thời tiết, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới ở khu vực giữa và.
Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rông mạnh.
Gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Vùng áp thấp này di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng.
Mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới. Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp.
Thấp nhiệt đới ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa giông.
Mạnh, gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8, biển động. Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và.
Giật mạnh. Vùng nguy hiểm trên biển Đông trong 12 đến 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, dự báo cấp độ.
Rủi ro thiên tai cấp 3. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo.
Hướng Tây Tây Bắc, sau đó đổi hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Nông dân Cà Mau phá mía nuôi tôm.
Tại Hội Nhà báo Việt Nam đã diễn ra buổi trao tặng ảnh và hiện vật thời chiến tranh của nhiếp ảnh gia.
Nick Ut hay còn gọi là Huỳnh Công Út, tác giả của bức ảnh nổi tiếng Em bé Napan cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
ních út từng là phóng viên ảnh cho hãng thông tấn ap có văn phòng tại sài gòn từ năm mười sáu tuổi

Ông đã đi khắp các chiến trường ở Việt Nam, Lào và Campuchia để tác nghiệp và đã trở thành phóng viên chiến trường giàu kinh nghiệm.
Tại sự kiện trao tặng hiện vật, Nick Út đã có buổi giao lưu tọa đàm cùng các đồng nghiệp.
Mong muốn bổ sung những tư liệu quý cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam, đặc biệt là bức ảnh Em bé Napan.
Bức ảnh từng đoạt giải Pulitzer năm 1972 và được xếp thứ 41 trong 100 bức ảnh có tầm ảnh hưởng nhất thế kỷ 20 do Đại học Columbia bình chọn. Rất rất vui, rất.
Bởi vì có nhiều người nước ngoài, Nam Mỹ, mấy cái museum đã yêu cầu tôi tặng họ những cái gì của nó cũng có, nhưng tôi đã nói trả lời qua thơ từ email, tôi nói là tôi là người Việt Nam, tôi muốn mang những.
ông đã đi khắp các chiến trường ở việt nam lào và campuchia để tầm ảnh hưởng nhất thế kỷ hai mươi do đại học columbia bình chọn
Nick Ut còn trao tặng Bảo tàng Báo chí Việt Nam hai chiếc máy ảnh phim Nikon được ông sử dụng trong các năm 1966 và 19.
Hai tài liệu ảnh gốc chụp tại chiến trường Việt Nam và một số bức ảnh tác giả đã chụp tại Việt Nam sau năm 1975.
Trong đó có những bức ảnh chưa từng được công bố.
Chúng tôi ghi nhận và đánh giá rất cao cái tấm lòng đó của Nick Út đối với Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
Và hy vọng là những cái hiện vật như vậy với những cái bức ảnh nổi tiếng.
Mà Nick Út đã sáng tạo trong cái quá trình làm nghề ở Việt Nam trước đây.
Thì sẽ trở thành những cái bài học sống động về bản lĩnh làm nghề, về đạo đức nghề nghiệp.
Mà trong đó sức mạnh của sự thật và vai trò của báo chí và đặc biệt là của nhiếp ảnh báo chí.
Trong cái việc đấu tranh vì những cái mục tiêu cao cả, vì công lý và lẽ phải.
Các hiện vật của nhiếp ảnh gia Nick Ut không chỉ là câu chuyện.
Của cuộc chiến, của lịch sử, mà còn là câu chuyện của tình người, của sự kết nối tình yêu thương.
Là những tư liệu quý giá để Bảo tàng Báo chí Việt Nam giới thiệu tới công chúng tại buổi trưng bày sắp tới.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 10 kg ma túy đá, một khẩu súng K54 và 7 viên đạn.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hữu Ngạn sinh năm một nghìn.
Trú tại xóm Thanh Ngọc, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Và Lê Văn Thắng sinh năm 1988, trú tại thị trấn Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Tại thời điểm bắt giữ, lực lượng chức năng đã thu giữ 10 kg ma túy đá.
Một khẩu K54 cùng 7 viên đạn, 10 triệu đồng tiền mặt và 4 điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng cũng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh điều tra mở rộng.
Tri cục Quản lý chất lượng nông lâm sản thủy sản tỉnh Hậu Giang cho biết.
Đơn vị này vừa phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh và chính.
Quyền địa phương tiến hành kiểm tra, lập biên bản vi phạm và niêm phong.
Toàn bộ lô hàng 31 tấn gạo nếp tấm không rõ nguồn gốc của ông Võ Văn Tuấn.
Ở ấp Tân Hiệp, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Tại thời điểm kiểm tra, trong kho của ông Tuấn có chứa 31 tấn hàng gồm gạo, nếp và tấm.
Được đựng trong nhiều bao bì có kích cỡ khác nhau, đặc biệt là nhiều bao bì chứa gạo.
Ghi dòng chữ tiếng nước ngoài và có cả bao phân hóa học đựng gạo.
Tuy nhiên, ông Tuấn không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc, xuất xứ của lô hàng.
Ngoài ra bên ngoài địa điểm kiểm tra, ông Tuấn không treo bảng hiệu kinh doanh theo quy định.
Không niêm yết giá bán, không có giấy phép kinh doanh.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm và niêm phong toàn bộ lô hàng để chờ xử lý.
Đồng thời lấy mẫu gạo tại kho của ông Tuấn và mẫu gạo mà người dân phản ánh về chất lượng sản phẩm.
Để gửi cơ quan chức năng phân tích, dự kiến khoảng một tuần sau sẽ có kết quả.
Thưa quý vị, từng là một trong những loại cây trồng chủ lực ở Cà Mau.
Cây mía được tỉnh quy hoạch vùng nguyên liệu tập trung và tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân phát triển sản xuất.
Tuy nhiên, do giá mía gần đây rất bấp bênh khiến cho bà con nông dân trong tỉnh không còn mặn mà với loại cây này.
Thậm chí khai tử nó.
Trước đây diện tích trồng mía ở Cà Mau lên tới hơn 7 hectare.
Trong đó huyện Thới Bình trồng nhiều nhất với hơn 5.000 hectare.
Tuy nhiên do giá cả đầu ra bấp bênh, nông dân liên tục gặp cảnh được mùa mất giá.
Nên đồng mía ngày càng thu hẹp.
Hiện ở huyện Thới Bình, diện tích trồng mía đã giảm chỉ còn khoảng hơn 600 hectare.
Thời điểm này hầu hết người dân đã bán hết mía trong rẫy, còn một số gia đình thu hoạch muộn, chờ giá.
Hiện nay thương lái thu mua với giá 600.000 đồng một kg mía.
Với giá cả như thế này, người nông dân phải bù lỗ khá nhiều.
Chịu bó tay, nó giữ rồi là lỗ.
Có 600 mà mướn phải 300 rồi.
Phân bón đánh lá vô chân đâu còn đâu, lỗ.
Bây giờ thì theo nông dân thì không biết làm cái gì.
Mà chuyển đổi cây thì không gành hung nữa.
Từ sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Nhà máy đường Thới Bình thuộc công ty cổ phần mía đường Tây Nam ngừng hoạt động.
Bàn giao trách nhiệm mua mía cho công ty cổ phần mía đường Cần Thơ.
Có nhà máy sản xuất đường tại vị.
Thành và Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Đơn vị tiếp nhận hợp đồng trách nhiệm chấp thuận mức giá 900 đồng một kg.
Đối với mía đạt 10 chữ đường.
Đúng như nhà máy đường Thới Bình cam kết với nông dân hồi đầu vụ.
Tuy nhiên người trồng mía phải chở mía lên tận Vị Thanh.
Thay vì chuyển khoảng cách gần đến cầu cảng nhà máy đường Thới Bình như mọi năm.
Nếu không chấp nhận việc chuyên trở, nhà nông tự lo việc tiêu thụ.
Đó cũng là một trong những nguyên nhân khiến đồng mía của người nông dân.
Ở Cà Mau gặp cảnh thua thiệt nặng.
Hiện nay là cái giá mía cao nhất của cái năm vụ mùa năm 2017 18 này thì chỉ là cao nhất giá
Thì từ đó là người dân hiện nay là người ta phá rất nhiều để là chuyển dịch nuôi tôm.
Chủ yếu là ta phá mía để nuôi tôm thôi.
Chứ còn cây mía không còn mặn mà với người nông dân nữa.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Cũng đã chỉ đạo bộ phận chuyên môn làm việc với các địa phương trồng mía ở trong tỉnh.
Để bàn các giải pháp chuyển đổi cây trồng vật nuôi cho nông hộ trồng mía.
Tuy nhiên vẫn chưa có phương án cụ thể chọn lựa những cây trồng vật nuôi phù hợp.
Với đồng đất nhiễm phèn để thay thế cây mía.
Còn hiện tại thì nhà nông vẫn tự cơ cấu lại sản xuất.
Tự quy hoạch lại cây trồng vật nuôi trên chính cánh đồng thửa ruộng của gia đình mình.
Trong đó có việc đưa cơ giới vào phá bỏ nhiều diện tích mía để nuôi tôm.
Nuôi cá trồng màu để đảm bảo sản xuất và ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong khoảng 2 tuần vừa qua, thị trường chứng khoán ghi nhận mức sụt giảm.
Với biên độ lên tới trên 22% với giá trị khoảng 300.000 tỷ đồng.
Đây là mức sụt giảm kỷ lục mới chỉ lần thứ ba xuất hiện trong lịch sử giao dịch chứng khoán tại Việt Nam.
Với mức sụt giảm này, nhiều quỹ đầu tư mất hết lợi nhuận tích lũy được kể từ đầu năm.
Trong khi không ít nhà đầu tư đã phải rời sàn chứng khoán.
Vậy đâu là nguyên nhân của hiện tượng này?
Phải chăng đợt suy giảm này?
Là do những nhược điểm nội tại của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hay còn có sự tác động từ những yếu tố bên ngoài?
Tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Giảm sâu, tăng nhẹ rồi lại tiếp tục giảm sâu.
Đó là diễn biến trên thị trường chứng khoán trong khoảng 2 tuần qua.
Kết quả là từ đỉnh cao lịch sử 1.200 điểm.
Chỉ số VN Index rơi xuống khu vực 930 điểm.
Với hàng loạt nhà đầu tư từ cá nhân tới tổ chức.
Liên tục cắt lỗ.
Đánh giá hiện tượng này, các chuyên gia chứng khoán đều cho rằng.
Nguyên nhân đầu tiên và quan trọng nhất là do chứng khoán Việt Nam.
Đã tăng liên tục trong một thời gian dài.
Tạo động lực để các nhà đầu tư chốt lợi nhuận.
Một trong những nguyên nhân mà cơ bản mà chúng tôi nhìn thấy.
Là sau một quãng tăng tương đối là dài.
Bắt đầu từ năm 2016 và gần hơn là một sóng tăng kéo dài từ đầu năm 2014.
Thì một giai đoạn điều chỉnh là tất yếu.
Khi mà nhiều cổ phiếu.
Trên thị trường của chúng ta, đặc biệt là các cổ phiếu blue chip.
Đã đến vùng định giá tương đối là cao.
So với mặt bằng chung không chỉ của thị trường Việt Nam.
Mà còn ở cả các thị trường khu vực xung quanh.
Nên cái mức định giá cao đấy đã khiến cho xuất hiện lực bán chốt lời.
Tại những cổ phiếu blue chip này.
Không thể tăng được hơn nữa.
Và trên biểu đồ phân tích chúng tôi cũng thể hiện điều đó rất rõ nét.
Tức là cái dải Bollinger đã mở quá rộng.
Và sẽ sụp mạnh và đúng như vậy.
Đã sụt xuống trên 900 điểm.
Và bao nhiêu thành quả của năm 2019.
Cũng như đầu năm 2018 là các nhà đầu tư gần như bị mất trắng.
Thời gian qua, lượng cổ phiếu mới phát hành được đưa lên sàn là rất lớn.
Với những cái tên như PV Oil, PV Power, Thủy điện A Vương.
Và hàng loạt cổ phiếu ngành ngân hàng.
Tổng giá trị của những cổ phiếu này lên tới hàng chục nghìn tỷ.
Trong khi khả năng hấp thụ của thị trường chứng khoán không tương ứng.
Và đó cũng là lý do giá của hàng loạt cổ phiếu đang tồn tại giảm sâu.
Cái số lượng cổ phiếu người ta phát hành ra để tận dụng cơ hội thị trường.
Để huy động vốn cho các doanh nghiệp của mình.
Được đưa ra một cách quá nhiều, quá nhanh.
Thì cái thị trường nó không đáp ứng được.
Không đủ sức để đáp ứng.
Dòng tiền không vào kịp để đáp ứng cho các cái cung quá lớn.
Thì thị trường nó bắt đầu đảo chiều.
Và việc đảo chiều của một số những cổ phiếu lớn.
Thì nó dẫn theo kéo theo sự suy giảm của VN Index.
Và khi mà các nhà đầu tư thì cứ nhìn VN Index giảm.
Thì mọi người tháo chạy.
Kể cả những cổ phiếu đã tăng rất nhiều.
Những cổ phiếu tăng chưa tăng đầy đủ.
Thì người ta đều bán ra để mà thu được tiền.
Và dẫn đến là không chỉ những cổ phiếu đã tăng rất nhiều.
Và những cổ phiếu khác thì cũng giảm theo.
Nhà đầu tư lớn chốt lợi nhuận.
Hàng loạt cổ phiếu mới phát hành được đưa lên sàn.
Trong khi đó, các thị trường chứng khoán lớn trên thế giới.
Cũng sụt giảm ở mức phổ biến từ 7 đến 10%.
Đó chính là nguyên nhân của đợt sụt giảm.
Trên thị trường chứng khoán.
Và với thực tế 70% nhà đầu tư chứng khoán.
Tại Việt Nam là cá nhân.
Chịu tác động lớn của tâm lý lướt sóng.
Tâm lý đám đông.
Mức suy giảm của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Cao hơn rất nhiều so với những thị trường khác.
Trên thế giới.
Như vậy là thị trường chứng khoán sụt giảm.
Bắt nguồn từ cả những nguyên nhân nội tại.
Và những tác động bên ngoài.
Và trước thực tế này, câu hỏi được đặt ra.
Là bên cạnh những thực tế về bất lợi.
Có hay không những yếu tố.
Những lý do để nhà đầu tư có thể kỳ vọng.
Vào một sự đảo chiều trong thời gian tới.
Chứng khoán giảm sâu trong thời gian qua.
Khiến cho hầu hết các quỹ đầu tư.
Tại Việt Nam chuyển từ trạng thái lợi nhuận.
Sang trạng thái lỗ.
Tuy nhiên, chính tại thời điểm này.
Nhiều chuyên gia lại cho rằng.
Giá trị cổ phiếu xuống quá thấp.
Là cơ hội có 102 để đầu tư.
Thực ra đáy tại thời điểm này thì rất khó.
Nhưng hiện tại rất nhiều cổ phiếu.
Đã về giá trị tương đối cực kỳ.
Tốt để mua nắm giữ 6 tháng đến một năm.
Bản thân tôi và tôi đang khuyến khích.
Tất cả các bạn bè tôi lọc những cổ phiếu tốt.
Để mua vào những cổ phiếu hiện nay.
PE và EPS cao, PE thấp, EPS cao mua vào.
Để nắm giữ 6 tháng đến một năm.
Thì đảm bảo lãi 30-40% là chắc chắn.
Một trong những nguyên nhân khiến cho giá cổ phiếu xuống thấp.
Là việc khối ngoại bán ra mạnh trong thời gian qua.
Nhưng có một thực tế khác.
Là trong 5 tháng đầu năm 2018.
Giá trị vốn ngoại chảy vào dòng.
Lại lên tới 2,35 tỷ đô la.
Bằng 80% mức vốn ngoại chảy vào thị trường chứng khoán Việt Nam.
trong cả năm hai nghìn mười bảy
Và mặc dù giá trị các cổ phiếu giảm sâu trong thời gian qua.
Song một nền kinh tế vĩ mô tăng trưởng ổn định.
Với phần lớn doanh nghiệp niêm yết có tăng trưởng lợi nhuận cao.
Là cơ sở để khẳng định.
Thị trường chứng khoán sẽ diễn biến thuận lợi.
Trong chung và dài hạn.
Thậm chí, nhiều chuyên gia cho rằng.
Thị trường chứng khoán trong những ngày cuối tháng 5.
Đã có dấu hiệu bắt đáy.
Ở thời điểm hiện tại VN Index có thể đã tạo đáy.
Tức là thi về mặt điểm số.
Có thể đây sẽ là mức điểm đáy và thấp.
Cho thấp nhất của thị trường trong năm nay.
Tuy nhiên, sau bất kỳ một chu kỳ giảm điểm nào.
Chúng ta cũng cần lưu ý rằng.
Thị trường sẽ cần phải có thời gian tích lũy.
Từ đó, các chuyên gia chứng khoán khuyến cáo nhà đầu tư.
Cần lựa chọn cổ phiếu dựa trên giá trị thực.
Tức là tiềm năng phát triển của các doanh nghiệp.
thế và khi mà chúng ta có thể
Thị trường giảm, giảm chung tất cả các cổ phiếu.
Thì đây là cơ hội để cho chúng ta tìm kiếm.
Những cổ phiếu đầu tư giá trị.
Để có thể gắn bó và gặt hái được những thành quả.
Đây là cơ hội để cho những nhà đầu tư giá trị.
Tìm kiếm các cơ hội đầu tư.
Theo các tiêu chí đầu tư của mình.
Đấy là những doanh nghiệp phát triển bền vững.
Những doanh nghiệp mà có những nền tảng cơ bản vững chắc.
Và có một cái bộ máy điều hành.
Có thể xây dựng được doanh nghiệp phát triển dài.
Vững trong tương lai.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Mặc dù thị trường đã có dấu hiệu chạm đáy.
Song không có nghĩa là giá các cổ phiếu.
Sẽ tăng trở lại trong một sớm một chiều.
Chính vì vậy, nhà đầu tư nên thận trọng theo dõi.
Và quan trọng nhất là tăng cường đầu tư chung và dài hạn.
Đầu tư theo giá trị thực của doanh nghiệp.
Và không nên đầu tư theo chiến lược lướt sóng.
Trong giai đoạn này.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Vào ngày 12 tháng 6 tại Singapore.
Mỹ phủ quyết dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Kêu gọi bảo vệ người Palestine.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa xác nhận.
Sẽ gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Vào ngày 12 tháng 6 tới tại Singapore.
Mặc dù trước đó ông từng tuyên bố.
Hủy sự kiện lịch sử này.
Phát biểu với báo giới sau cuộc tiếp Phó Chủ tịch.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Kim Yong Chol tại Nhà Trắng.
Tổng thống Donald Trump cho biết.
Bức thư mà nhà lãnh đạo Triều Tiên gửi tới ông.
Rất thú vị, dù sau đó ông thừa nhận.
Vẫn chưa đọc thư.
Bên cạnh đó, Tổng thống Trump khẳng định.
Cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử chỉ là sự khởi đầu.
Một tiến trình và không phải là nơi để ký kết.
Thỏa thuận này.
Theo ông, có thể sẽ phải cần đến.
Nhiều cuộc gặp khác nữa.
Mặc dù vậy, Tổng thống Trump cũng đánh giá.
Đây sẽ là tiến trình thành công.
Về cuộc gặp với phái viên Triều Tiên.
Tổng thống Mỹ cho biết sẽ thảo luận.
Về việc chấm dứt cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Mỹ lưu ý ông có hàng trăm.
Biện pháp trừng phạt mới, sẵn sàng áp đặt.
Nhằm vào Triều Tiên nhưng sẽ tạm hoãn việc này.
Liên minh châu Âu EU đang chuẩn bị.
Các thủ tục pháp lý khiếu nại Trung Quốc.
Và Mỹ lên Tổ chức Thương mại Thế giới.
WTO trong bối cảnh nguy cơ.
Cuộc chiến thương mại có thể nổ ra.
Sau khi Washington quyết định.
Áp thuế mới với nhôm và thép.
Nhập khẩu từ EU, Mexico và Canada.
Theo Ủy viên Thương mại EU.
Quyết định của EU là để bảo đảm.
Các bên đều tuân thủ quy tắc.
Trong hệ thống thương mại toàn cầu.
Bà Malmstrom chỉ trích việc Mỹ áp thuế.
Nhôm và thép mới với EU đang làm suy yếu.
Quan hệ giữa hai bờ Đại Tây Dương.
Gây thiệt hại cho ngành nhôm thép của châu Âu.
Đồng thời cho rằng quyết định của Washington.
Mang tính chất chủ nghĩa.
Bảo hộ và đe dọa tiến trình.
Phục hồi kinh tế toàn cầu.
Về việc khiếu nại Trung Quốc lên WTO.
Bà Malmstrom cho biết quyết định này.
Liên quan tới tranh cãi xung quanh.
Vấn đề sở hữu trí tuệ.
Động thái của EU diễn ra một ngày.
Sau khi Canada tuyên bố đánh thuế.
Hàng loạt mặt hàng của Mỹ.
với tổng trị giá lên tới 16,6 tỷ đô la Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump sau đó.
Đã cảnh báo trả đũa thương mại.
Với quốc gia láng giềng.
Cũng trong ngày hôm qua.
Mỹ đã phủ quyết một dự thảo.
Nghị quyết Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Do Coet soạn thảo.
Trong đó chỉ trích việc Israel.
Sử dụng vũ lực đối với thường dân Palestine.
Ở dải Gaza và kêu gọi các biện pháp.
Bảo vệ khẩn cấp người Palestine.
Trong hoàn cảnh hiện nay.
Để được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Gồm 15 nước ủy viên thông qua.
Một dự thảo nghị quyết sẽ phải nhận được.
Ít nhất 9 phiếu ủng hộ và không có quốc gia.
Trong số 5 nước ủy viên thường trực.
Là Anh, Pháp, Mỹ, Trung Quốc.
Và Nga phủ quyết.
Trong cuộc họp ngày hôm qua.
Trung Quốc, Pháp và Nga.
Nằm trong số các nước bỏ phiếu ủng hộ.
Dự thảo nghị quyết phản đối Israel.
Sử dụng vũ lực ở khu vực biên giới.
Trong khi Anh bỏ phiếu trắng.
Kết quả cuộc biểu quyết là 10 phiếu ủng hộ.
Phiếu trống và 4 phiếu trắng.
Dự thảo nghị quyết đã không được thông qua.
Do một quốc gia ủy viên thường trực.
Đã bỏ phiếu chống.
Về phần mình, đại sứ Mỹ.
Tại Liên Hợp Quốc, bà Nikki Haley.
Đã giải thích lý do bỏ phiếu chống.
Là bởi vì dự thảo nghị quyết này.
Hoàn toàn mang tính chất một chiều.
Về những gì đang xảy ra ở dải Gaza.
Trong những tuần qua.
Bất cứ ai quan tâm đến tiến trình hòa bình Trung Đông.
Đều sẽ bỏ phiếu chống.
Nhóm Hamas phải chịu trách nhiệm chủ yếu.
Về điều kiện sống tồi tệ ở Gaza.
Ngoài dự thảo của Kuwait.
Mỹ cũng soạn thảo một dự thảo nghị quyết.
Cáo buộc Hamas gây ra xung đột leo thang gần đây.
Tại giải Gaza, đồng thời yêu cầu Hamas.
Cùng với nhóm vũ trang Hồi giáo Jihad.
Ngưng tất cả các hoạt động bạo lực.
Và hành động khiêu khích.
Bao gồm tất cả các hoạt động dọc theo hàng rào biên giới.
Trong khi cả hai nhóm đều tuyên bố.
Việc họ nã rocket về phía lãnh thổ Israel.
Là nhằm đáp trả hành động.
Giết hại ít nhất 116 người Palestine.
Kể từ hồi tháng 3 vừa qua.
Tối qua, diễn đàn an ninh đối thoại Shangri-La.
Chính thức khai mạc tại Singapore.
Với bài phát biểu đề dẫn.
Của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Trong bài phát biểu có tính chất.
Định hình nội dung nghị sự.
Của diễn đàn năm nay.
Thủ tướng Modi một lần nữa khẳng định.
Tầm quan trọng của chính sách hướng đông.
Mà Ấn Độ đang theo đuổi.
Nhấn mạnh ASEAN là một trong những trụ cột.
Trong chính sách này.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Modi cũng cho rằng.
Các nước cần bảo đảm duy trì một trật tự.
Dựa trên các quy tắc và luật pháp quốc tế.
Cũng như tôn trọng chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của mỗi quốc gia.
Trong bối cảnh đó.
Ấn Độ ủng hộ việc tích cực đối thoại.
Để giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình.
Và sẽ kiên trì theo đuổi chính sách đa phương.
Giới chuyên gia nhận định.
Việc lần đầu tiên một thủ tướng Ấn Độ.
Tham dự đối thoại Shangri la.
Và phát biểu đề dẫn là lựa chọn mang tính chiến lược.
Đặc biệt là trong bối cảnh khái niệm.
Ấn Độ Dương Thái Bình Dương đang nổi lên.
Trở thành một trong những trụ cột.
Của an ninh khu vực.
Chính phủ mới của Italia.
Do Thủ tướng Giuseppe Conte.
Đứng đầu cùng với nội các.
Vừa chính thức tuyên thệ nhậm chức.
Qua đó chấm dứt thế bế tắc chính trị.
Suốt 3 tháng qua ở quốc gia Nam Âu này.
Tham gia lễ tuyên thệ nhậm chức.
Ngoài tân thủ tướng Conte.
Còn có các lãnh đạo của hai đảng phong trào năm sao.
Và đảng Liên đoàn Matteo Salvini.
Đây cũng là hai đảng đã liên minh.
Để thành lập chính phủ và giữ chức phó thủ tướng.
Kiêm nhiệm vị trí bộ trưởng.
Các bộ Lao động và Công nghiệp.
Cùng với Bộ Nội vụ.
Dự kiến trong đầu tuần tới.
Quốc hội Italia sẽ bỏ phiếu.
Thông qua danh sách nội các.
Ủy ban châu Âu cùng lãnh đạo nhiều nước EU.
Đã bày tỏ tin tưởng chính phủ mới tại Italia.
Sẽ tiếp tục duy trì sự đoàn kết trong khối.
Trong bối cảnh EU quan ngại.
Những chính sách mới về kinh tế của nước này.
Có thể sẽ phá vỡ kỷ luật ngân sách của khối.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.